Ngày 26 tháng 4, trên quốc lộ 279, đoạn thuộc địa phận xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất từ Ta Luy Dương với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá, gây ách tắc giao thông nhiều giờ.
Ngay sau vụ việc xảy ra, công ty trách nhiệm hữu hạn đường bộ 226 đã khẩn trương huy động nhân lực.
Cùng máy móc phương tiện có mặt tại các điểm sạt lở để khắc phục sự cố, tạm thời cho phương tiện lưu thông.
Việc khắc phục sạt lở rất khó khăn do mưa liên tục, đất đá vẫn tiếp tục tràn xuống mặt đường.